Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa phát lệnh truy nã đối với bị can Đào Thị Hương Lan, sinh năm 1961, ngụ tại quận 2, nguyên Giám đốc Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Lan bị Bộ Công an khởi tố về hành vi vi phạm các quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sau đó do bỏ trốn khỏi địa phương nên cơ quan cảnh sát điều tra đã phát lệnh truy nã.
Bộ Công an đề nghị bất kỳ ai phát hiện thấy bà Lan như trong ảnh có quyền bắt, giải ngay về cơ quan công an, Viện Kiểm sát Nhân dân hoặc Ủy ban Nhân dân gần nhất.
Cá nhân tổ chức sau khi bắt giữ tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay về phòng 15, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về Kinh tế và Tham nhũng Bộ Công an, số 47 Phạm Văn Đồng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.